Chiều ngày 14 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã đến Siem Reap, Campuchia.
Bắt đầu các hoạt động tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện châu Á-Thái Bình Dương, gọi tắt là IPPF.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 1, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia, Chủ tịch APPF 27 Samdech Heng Samrin.
Đón đoàn tại sân bay có Tổng thư ký Quốc hội Campuchia Leng Peng Long, vụ trưởng vụ lễ tân Ban thư ký Quốc hội.
Một số cán bộ ban tổ chức hội nghị APPF 27 và đại diện các tầng lớp nhân dân Campuchia.
Về phía Việt Nam có đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh, Tổng lãnh sự Lê Tuấn Khanh.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Campuchia.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta tham dự hội nghị APPF 27 nhằm tiếp tục thực hiện chủ trương chủ động.
Tích cực tham gia các hoạt động ngoại giao nghị viện đa phương, phát huy vai trò và vị thế của ta tại diễn đàn này, góp.
Đẩy những nỗ lực ngoại giao chung của nhà nước ta vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đây cũng là dịp để các đại biểu Quốc hội nước ta tiếp xúc và trao đổi với các nghị sĩ các nước.
Về những mối quan tâm chung của khu vực và thế giới.
Bên cạnh đó, sự tham dự của Quốc hội Việt Nam tại hội nghị APPF 27 còn với vai trò là nước chủ nhà của hội nghị APPF 26.
Góp phần làm nổi bật những đóng góp của Quốc hội nước ta đối với sự phát triển của APPF.
Đồng thời xuất phát từ mối quan hệ đoàn kết hữu nghị.
Truyền thống và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia, thể hiện sự ủng hộ của Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Campuchia.
Dự kiến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có bài phát biểu tại lễ khai mạc với tư cách là Chủ tịch tiền nhiệm.
Chủ tịch APPF 26 và có các cuộc tiếp song phương với lãnh đạo nghị viện một số nước.